Cùng với trà đá miễn phí, bơm vá xe miễn phí, tủ bánh mì miễn phí, hiện nay mô hình tủ bách hóa miễn phí do anh Huỳnh Bá Quan.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên phường 7, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh mở ra với nhiều nhu yếu phẩm như mì gói, đường, sữa, dầu, nước tương.
Tiếp tục đem đến cho người dân lao động nghèo có được những món đồ cần thiết để sử dụng.
Mô hình càng góp phần thôi thúc tấm lòng tương thân tương ái của người dân, giúp đỡ những mảnh đời kém may mắn có được cuộc sống ấm no hơn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.